Còn tại tỉnh Đồng Nai, sau hơn 2 tuần tổ chức dạy và học trực tiếp, toàn tỉnh ghi nhận gần 11.000 học sinh, giáo viên mắc COVID-19.
Do số ca mắc tăng cao nên nhiều lớp học ở Đồng Nai phải chuyển sang học trực tuyến.
Hiện có gần 10.000 học sinh thuộc hơn 160 lớp học từ cấp tiểu học đến trung học phổ thông tại nhiều trường trên địa bàn Đồng Nai học trực tuyến.
Để tạo thuận lợi cho học sinh tiếp thu kiến thức khi không thể đến lớp, ngành giáo dục Đồng Nai đã phát trực tuyến tiết dạy trực tiếp để các em học tại nhà.
Giao bài qua nhóm trên mạng xã hội, tập hợp số học sinh không thể tham gia học trực tiếp để dạy học trực tuyến.
Ngoài ra, khi học sinh mắc COVID-19 khỏi bệnh trở lại trường học trực tiếp, giáo viên có trách nhiệm dạy phụ đạo củng cố kiến thức cho các em.
Ông Phan Huy Anh Vũ, Giám đốc Sở Y tế Đồng Nai cho biết, những ngày gần đây, số ca mắc COVID-19 tại địa phương tăng cao.
Chủ yếu tập trung ở các trường học. Hầu hết học sinh trong độ tuổi tại Đồng Nai đã tiêm đủ liều vaccine nên mắc bệnh ở mức độ nhẹ, được theo dõi tại nhà.
Đối với trẻ dưới 11 tuổi do chưa được tiêm vaccine nên khi mắc COVID-19 có nhiều cháu phải nhập viện.
Đến nay, hầu hết học sinh mắc COVID-19 ở Đồng Nai đã khỏi bệnh. Từ khi tổ chức học trực tiếp đến nay, tỉnh chưa ghi nhận trường hợp học sinh tử vong do dịch.
Nhằm bảo vệ sức khỏe của học sinh, tránh tình trạng đóng cửa trường học hàng loạt.
Các ngành chức năng đang phối hợp đẩy mạnh tuyên truyền về hiệu quả của việc tiêm vaccine phòng COVID-19 cho trẻ từ 5 đến 11 tuổi để khi có chủ trương, Đồng Nai sẽ tiêm ngay cho trẻ.